Nắng nóng gay gắt những ngày qua đã khiến cho số lượng bệnh nhi nhập viện tăng cao ở hầu hết các địa phương.
Chủ yếu vẫn là các bệnh về đường hô hấp và tiêu hóa, tay chân miệng.
Một số bệnh nguy hiểm như viêm não, viêm não Nhật Bản cũng đã có chiều hướng gia tăng.
Mỗi ngày, Bệnh viện Nhi Trung ương tiếp nhận từ 2.500 đến 3.500 bệnh nhi đến khám và điều trị bệnh.
Ngày cao điểm có thể lên đến 4.000 bệnh nhân. Đây là con số tăng rất cao so với những tháng trước đó.
Trẻ chủ yếu bị viêm đường hô hấp, viêm da, tiêu chảy, sốc nhiệt, tay chân miệng.
Ở những bệnh viện khác thì cũng trong tình trạng tương tự.
Trẻ nhỏ có sức đề kháng kém, không thích nghi được với thời tiết khắc nghiệt nên dễ bị nhiễm bệnh.
Đáng chú ý, bệnh nhân bị viêm não Nhật Bản cũng đã gia tăng.
Đây là bệnh rất nguy hiểm, tỷ lệ tử vong cao.
Phụ huynh cần tăng cường bổ sung dinh dưỡng cho trẻ, thực hiện tiêm phòng đầy đủ và đúng lịch.